Quảng Nam là một trong những địa phương có tỷ lệ che phủ rừng cao nhất cả nước.
Với diện tích đất có rừng khoảng 683.000 ha, với độ che phủ rừng là hơn 59.
Ước tính giai đoạn từ 2019 đến 2030, tiềm năng giảm phát thải từ rừng của tỉnh Quảng Nam.
Mỗi năm là hơn 0,5 triệu tấn và tiềm năng hấp thụ là gần 1,2 triệu tấn carbon.
Nếu kinh doanh được tín chỉ carbon, mỗi năm tỉnh Quảng Nam sẽ thu nhập khoảng 130 tỷ đồng.
Với mục tiêu tạo nguồn tài chính bền vững để thực hiện bảo vệ và nâng cao chất lượng rừng tự nhiên hiện có.
Phát triển rừng theo hướng bền vững, năm 2018, tỉnh Quảng Nam đã xây dựng và phê duyệt kế hoạch hành động.
Giảm phát thải khí nhà kính từ mất rừng và suy thoái rừng, gọi tắt là REDD cộng.
Nhờ chú trọng công tác quản lý bảo vệ rừng, ước tính rừng ở Quảng Nam phát thải và hấp thụ hàng năm.
giai đoạn 2019-2030 lần lượt là 3,8 triệu tấn carbon và 4,5 triệu tấn carbon.
Mức hấp thụ ròng trung bình hàng năm là gần 0,7 triệu tấn. Cái trữ lượng rừng của Quảng Nam là rất là lớn, gần 700.000 hecta. Có thể nói là cái sự hấp thụ carbon của cái rừng giàu của Quảng Nam là rất là lớn. Và có thể nói là hàng năm chúng tôi có cái chương trình bảo vệ rừng, phát triển rừng.
Và phục hồi rừng cũng rất là tốt. Chính vì vậy mà theo tôi đây là một tiềm năng rất lớn về chứng chỉ carbon tại tỉnh Quảng Nam. Quảng Nam ước tính có thể thu hơn 130 tỷ đồng khi gia nhập thị trường kinh doanh tín chỉ carbon thế giới.
Các địa phương có rừng và chủ rừng rất trông chờ vào việc tỉnh Quảng Nam sớm gia nhập thị trường kinh doanh tín chỉ carbon.
Địa phương Phước Sơn cũng rất hy vọng rằng là góp phần cùng với tỉnh trong việc thực hiện các cái thủ tục.
Để có thể bán được các tín chỉ carbon để các nhà sản xuất và phải có trách nhiệm đối với môi trường. Cũng.
Như là cái địa bàn mà có cái diện tích rừng lớn như vậy thì phải được hưởng lợi từ cái chương trình đó.
Từ tháng 5 năm 2021, Thủ tướng Chính phủ đồng ý chủ trương để Quảng Nam lập đề án thí điểm kinh doanh tín chỉ carbon rừng.
Tuy nhiên đến nay, đề án kinh doanh tín chỉ carbon của tỉnh Quảng Nam vẫn dậm chân tại chỗ, gây lãng phí nguồn tài nguyên quốc gia.
Để xây dựng đề án thí điểm kinh doanh tín chỉ carbon rừng, tỉnh Quảng Nam đã hai lần thay đổi nhà thầu quốc tế.
Để hoàn thiện hồ sơ.
Đáp ứng các tiêu chí của đề án thí điểm kinh doanh tín chỉ carbon rừng.
Từ giảm phát thải khí nhà kính thông qua chống mất rừng, trình Thủ tướng Chính phủ.
Tuy nhiên đến nay, đề án kinh doanh tín chỉ carbon vẫn không thể triển khai. Nguyên nhân vì đâu?
Hiện nay, tỉnh Quảng Nam đã hoàn chỉnh hồ sơ dự án bảo đảm theo tiêu chuẩn số tín chỉ carbon được xác minh và phát hành.
Sau khi trừ số lượng tín chỉ carbon theo quy định thẩm tra và tiêu chuẩn khí hậu, cộng đồng, đa dạng sinh học, trình tổ chức Verra phê duyệt.
Phát hành tín chỉ nhằm có thể bán được tín chỉ carbon với giá cao.
Tuy nhiên, các đối tác kinh doanh tín chỉ carbon yêu cầu bán trực tiếp không có đấu giá.
Song vấn đề này pháp luật Việt Nam không cho phép.
Cụ thể một vướng mắc lớn nhất đó là cái hành lang pháp lý của Việt Nam mình chưa cho phép.
Mà phải nói là một tỉnh có khả năng làm được cái bán được chứng chỉ carbon.
Nó vướng về cái luật đấu thầu, về tư vấn.
Chứng chỉ carbon. Mà chúng ta biết là hiện nay tư vấn bán chứng chỉ carbon là chỉ nước ngoài mới tư vấn được thôi.
Và chúng ta muốn đấu thầu thì người ta họ chưa muốn tham gia, họ không tham gia.
Thì đây cũng là rào cản rất lớn.
Hiện nay, lĩnh vực kinh doanh tín chỉ carbon rừng không thuộc đối tượng áp dụng theo quy định của Luật Đấu thầu 2023.
Và các quy định về lĩnh vực lâm nghiệp hiện hành.
Do đó đến thời điểm này, hồ sơ tín chỉ carbon rừng từ REDD cộng tỉnh Quảng Nam.
Vẫn chưa thể giao dịch ra thị trường thế giới.
Từ một tỉnh đi trước về xây dựng hồ sơ thí điểm bán tín chỉ carbon.
Đến nay, Quảng Nam lại về sau trong lĩnh vực này.
Điều này cũng đồng nghĩa với việc mỗi năm tỉnh Quảng Nam đã thất thu hàng trăm tỷ đồng.
Từ kinh doanh tín chỉ carbon.
Việt Nam là một trong năm quốc gia tạo ra tín chỉ carbon rừng hàng đầu thế giới.
Năm 2023, lần đầu tiên Việt Nam bán thành công 10,3 triệu tín chỉ carbon rừng.
Khoảng 10,3 triệu tấn thông qua Ngân hàng Thế giới WB.
Với đơn giá mỗi tấn là 5 đô la.
Tổng giá trị hợp đồng hơn 51,5 triệu USD.
Giao dịch này nằm trong thỏa thuận chi trả phát thải nhà kính vùng Bắc Trung Bộ.
Từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong khi Quảng Nam đi tiên phong trong việc triển khai thí điểm đề án.
Kinh doanh tín chỉ carbon thì lại dậm chân tại chỗ suốt 3 năm qua.
Sau 3 năm triển khai thí điểm kinh doanh tín chỉ carbon không thành công.
Do vướng nhiều rào cản về pháp lý và chưa có tiền lệ thực hiện.
Ở một địa phương hay một tổ chức riêng lẻ ở Việt Nam.
Vừa qua, Cục Lâm nghiệp đã tham mưu Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hướng dẫn tỉnh Quảng Nam tiếp cận, tham gia dịch vụ hấp thụ và lưu giữ carbon rừng.
Cùng với 12 tỉnh thành khu vực Nam Trung Bộ và Tây Nguyên.
Để hoàn thiện hồ sơ kinh doanh tín chỉ carbon.
Và hy vọng năm 2026 sẽ gia nhập thị trường kinh doanh carbon thế giới.
Theo tôi nghĩ là Việt Nam cũng cần phải có cái chính sách rõ ràng mới dám làm việc này.
Chứ không tự động làm được, mà cũng không ai chứng nhận cho chúng ta làm được.
Mặc dù tiếc nhưng cũng phải làm, phải quyết tâm.
Tiếp tục kiến nghị đề nghị để chúng ta có cái hành lang pháp lý rõ ràng hơn.
Giúp cho không phải riêng Quảng Nam, cho nhiều tổ chức thậm chí cá nhân.
Tiếp cận được cái này, thị trường này.
Và chính những doanh nghiệp của Việt Nam cũng cần phải mua những cái chứng chỉ carbon này.
Để tham gia vào cái việc mà bảo vệ môi trường.
Tỉnh Quảng Nam hiện có diện tích rừng tự nhiên lớn nhất trong khu vực.
Và cũng là địa phương đi đầu trong việc bảo vệ rừng.
Trung bình mỗi năm, tỉnh này thu về hơn 200 tỷ đồng tiền dịch vụ môi trường rừng.
Nếu có thêm nguồn thu từ bán tín chỉ carbon sau 10 năm nữa.
Diện tích rừng tự nhiên của Quảng Nam sẽ tăng thêm 20%.
Địa phương này sẽ giảm phát thải khoảng 14 triệu tấn carbon từ rừng vào năm 2030. Em xem người ta không
Đây sẽ là nguồn lợi lớn, đóng góp tích cực cho công tác quản lý bảo vệ rừng.
và thích ứng với biến đổi khí hậu.
Ngày 2 tháng 5 vừa qua, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã ký ban hành.
Chỉ thị số 13 về tăng cường công tác quản lý tín chỉ carbon.
Nhằm thực hiện đóng góp.
Do quốc gia tự quyết định.
Theo đó, việc trao đổi, mua bán tín chỉ carbon và kết quả giảm phát thải khí nhà kính.
Cần bảo đảm thực hiện mục tiêu giảm phát thải khí nhà kính quốc gia.
Hài hòa giữa lợi ích của nhà nước và người dân, doanh nghiệp và các đối tác tham gia.
Việt Nam hy vọng sẽ xây dựng sàn giao dịch tín chỉ carbon chính thức vào năm 2025.
Nhân kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm
Nhiều hoạt động ý nghĩa, thiết thực thể hiện lòng tôn kính vị lãnh tụ vĩ đại của dân tộc.
Đã tổ chức ở nhiều địa phương trong khu vực.
Sáng ngày 17 tháng 5, tại hội trường 2 tháng 9, thành phố Pleiku.
Ban Thường vụ Tỉnh ủy Gia Lai đã long trọng tổ chức hội nghị gặp mặt biểu dương.
Khen thưởng các tập thể, cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong 3 năm thực hiện kết luận số 01 của Bộ Chính trị.
Về tiếp tục thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập.
Và làm theo tư tưởng, đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh giai đoạn 2000.
Qua 3 năm thực hiện kết luận số 01 của Bộ Chính trị.
Toàn tỉnh Gia Lai đã có hơn 900 cá nhân và tập thể có thành tích đã được cấp ủy chính quyền.
Đoàn thể các cấp biểu dương khen thưởng.
Trong đó có 2 tập thể và 4 cá nhân được Thủ tướng Chính
Tặng bằng khen, 2 tập thể và 4 cá nhân được Ban Tuyên giáo Trung ương tặng bằng khen.
Và 21 tập thể, 29 cá nhân được Ủy ban Nhân dân tỉnh tặng bằng khen.
Về thành tích xuất sắc trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Những kết quả đạt được đã góp phần quan trọng trong việc thực hiện các mục tiêu.
Nhiệm vụ phát triển kinh tế xã hội, xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị của tỉnh Gia Lai.
Đến nay, việc học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh đã đi vào nề nếp.
Trở thành công việc thường xuyên của mỗi tổ chức Đảng, cơ quan đơn vị và mỗi cán bộ đảng viên.
Được đông đảo hội viên, đoàn viên và quần chúng nhân dân tham gia hưởng ứng.
Tạo sự chuyển biến tích cực trong công tác xây dựng Đảng trên các mặt chính trị tư tưởng.
Góp phần ngăn chặn đẩy lùi những biểu hiện suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức và lối sống.
Kỷ niệm 134 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5.
Năm 2024, 65 năm ngày mở đường Trường Sơn và ngày truyền thống.
Đoàn 559 Bộ đội Trường Sơn.
Ngày 16 tháng 5, Bảo tàng Quảng Nam phối hợp với Ủy ban Nhân dân huyện Nam Giang.
Tổ chức trưng bày chuyên đề Huyền thoại Trường Sơn.
Giới thiệu đến công chúng hơn 100 hình ảnh, hiện vật giới thiệu về đường Trường Sơn.
Không gian trưng bày chuyên đề Huyền thoại Trường Sơn được chia thành 4 giai đoạn với các chủ đề.
Trường Sơn thuở ban đầu, đánh địch mà đi, mở đường mà tiến và tất cả cho tổng tấn công.
Đây là những hiện vật, hình ảnh điển hình.
Trong hàng nghìn hiện vật liên quan đến đường Hồ Chí Minh huyền thoại.
Được Bảo tàng Quảng Nam sưu tầm từ nhiều nguồn trong nhân dân và nhân chứng lịch sử suốt nhiều năm qua.
Trong đó có những bức ký họa chiến tranh được các họa sĩ trong đoàn văn nghệ kháng chiến khu 5.
Ghi lại chân thật về vùng đất và người Nam Giang trong giai đoạn kháng chiến chống Mỹ.
Cuộc triển lãm là nguồn tư liệu quý giá góp phần khẳng định vai trò quan trọng của đồng bào.
Thiểu số miền núi cả nước nói chung, Nam Giang nói riêng trong công cuộc kháng chiến chống Mỹ.
Đặc biệt gắn với con đường Trường Sơn huyền thoại.
Qua đó góp phần giáo dục truyền thống yêu nước, tinh thần tự hào dân tộc.
Nâng cao đạo đức cách mạng, sẵn sàng chiến đấu của các tầng lớp nhân dân.
Đặc biệt là đối với thế hệ trẻ.
triển lãm được trưng bày đến hết ngày hai mươi một tháng năm năm hai nghìn hai mươi bốn
Trên đại ngàn Trường Sơn hùng vĩ, những người con đồng bào Vân Kiều.
Paco luôn tự hào khi được mang họ Hồ của Bác.
Thế nhưng không có nhiều người được vinh dự gặp trực tiếp Bác Hồ.
Như bà Hồ Thị Vân ở huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị.
Niềm vinh dự, tự hào to lớn ấy đã được bà Vừng gìn giữ.
Trao truyền lại cho các thế hệ người đồng bào để cùng nhau xây dựng quê hương.
Ngày càng ấm no, hạnh phúc.
Năm nay đã hơn 90 tuổi, nhưng bà Hồ Thị Vân ở xã Vĩnh Âu.
Huyện Vĩnh Linh, tỉnh Quảng Trị vẫn nhớ như in câu chuyện cách đây đã hơn 60 năm.
Đó là vào năm 1963, bà là điển hình phụ nữ các xã miền núi của.
Tỉnh Quảng Trị được ra Hà Nội gặp Bác Hồ.
Trong cuộc gặp gỡ xúc động đó, bà Vân đã mạnh dạn phát biểu.
Thông tin với bác về tình hình chống Mỹ cũng như cuộc sống của nhân dân miền núi huyện Vĩnh Linh.
Bác Hồ đã có lời khen dành cho bà, đồng thời căn dặn nhiều điều quý giá.
Được gặp Bác Hồ thì ai nấy cũng đều vui lắm và vinh dự.
Bác quan tâm hỏi han tình hình chiến đấu, sản xuất từng xã từng huyện.
Bác căn dặn còn đấu tranh chống giặc Mỹ thì còn gian khổ.
Đặc biệt là vùng miền núi vốn đã khó khăn.
Vậy nên người đồng bào phải gắn bó đoàn kết với nhau để vừa chiến đấu vừa sản xuất.
Phục vụ chiến đấu hiệu quả, chung sức cùng cả nước đánh thắng giặc Mỹ.
Khắc ghi lời Bác, suốt quá trình công tác hơn 30 năm tại xã Vĩnh Âu.
Bà Hồ Thị Vân luôn cống hiến hết mình vì bà con dân bản.
Bà tích cực vận động người dân, nhất là thế hệ trẻ ra sức học tập.
Quyết tâm đẩy lùi giặc đói, giặc dốt.
Sau khi bác mất, bà Vân lập bàn thờ bác trong ngôi nhà nhỏ của mình.
Để nhắc nhở bản thân và con cháu luôn kính yêu và noi theo tấm gương của người.
Ban Chấp hành Đảng bộ xã Vĩnh Âu đã quyết định đưa cái bức ảnh của bà Hồ Thị Vươn gặp Bác Hồ.
vào trang nhất của quận lịch sử đảng bộ xã vĩnh âu giai đoàn một nghìn chín trăm ba mươi hai nghìn hai mươi
1930 2020 nhằm nêu bật truyền thống của những người con.
Mang họ Hồ của bác. Tại xã Vĩnh Âu, bà Vân là nhân chứng sống của lịch sử.
Nhắc nhở các thế hệ đồng bào Vân Kiều để có được cuộc sống tự do hạnh phúc như hôm nay.
Cùng với sự chăm lo của Đảng, Nhà nước thì càng phải chủ động vươn lên.
Từ đó tạo dựng cuộc sống ngày càng ấm no văn minh hơn, xây dựng bản làng ngày thêm đổi mới.
Về thông tin thời tiết đáng chú ý trong tuần tới, từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 5.
Khu vực Trung Bộ sẽ chịu ảnh hưởng của rìa phía nam của rãnh áp thấp.
Nên giai đoạn này ở khu vực Thanh Hóa đến Hà Tĩnh sẽ có mưa, mưa vừa, có nơi mưa to và dông.
Khu vực các tỉnh thành phố từ Quảng Bình trở vào đến Quảng Ngãi do nằm ở rìa phía nam của rãnh áp thấp này.
Nên khoảng đầu tuần tới cũng tiếp tục có mưa, mưa rào và dông về chiều và tối.
Từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 5, rãnh áp thấp ở phía Bắc suy yếu.
Vì thế các tỉnh thành miền Trung mưa giảm hẳn và trời chuyển nắng trở lại.
Thậm chí có khả năng cao sẽ xảy ra nắng nóng trên diện rộng và mức nhiệt phổ biến cao từ 36 đến 38 độ, có nơi trên 39 độ.
Với khu vực Tây Nguyên, từ ngày 20 đến ngày 23 tháng 5.
Gió Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình yếu nên trời có mưa và dông.
Sau đó trở đi.
Gió mùa Tây Nam suy yếu, mưa dông giảm nhanh còn vài nơi.
Vì thế, khoảng ngày 25 đến ngày 26 tháng 5.
Ở khu vực Tây Nguyên sẽ xuất hiện nắng nóng cục bộ với nhiệt độ cao từ 33 đến 35 độ.